Sự việc đã ngã ngũ khi ngày 21 tháng 8 vừa qua, Đài Tiếng Nói Việt Nam chính thức mua được bản quyền phát sóng ASEAN 18 trên các loại hình truyền thông.
Theo thông tin của báo Tuổi Trẻ, giá mà VOV phải trả cho nhà cung cấp KGSM World Corp Hàn Quốc khoảng 1,2 triệu đô la Mỹ.
Đến hẹn lại lên, thị trường bánh trung thu sau bao năm vẫn tiếp tục khó kiểm soát.
Báo Sài Gòn Giải Phóng đề cập, sau khi làm mưa làm gió ở Hà Nội.
Thì loại bánh trung thu mini siêu rẻ đã có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh và được quảng cáo rầm rộ thông qua mạng xã hội.
Nhiều loại bánh trung thu không rõ nguồn gốc với giá siêu rẻ này cũng đang thu hút khách hàng.
Tuy nhiên, chất lượng của sản phẩm này như thế nào thì vẫn là nỗi lo đối với người tiêu dùng.
Loại bánh này không bao bì, không có chữ tiếng Việt.
Nên người tiêu dùng khó có thể tìm hiểu chất lượng cụ thể, tiêu chuẩn cũng như hạn sử dụng.
Người mua chỉ biết nghe thông tin chung chung từ người bán hàng.
Sự việc lực lượng đội quản lý thị trường số 2.
Tri cục Quản lý Thị trường Hà Nội kiểm tra và thu giữ lô hàng 10.000 chiếc bánh nhập lậu.
Mới chỉ là một phần nhỏ so với số bánh nhập lậu bày bán tràn lan trên mạng.

Và thưa quý vị thính giả, khán giả, cái câu chuyện liên quan đến bản quyền ASEAN thì cho đến tận thứ ba của tuần trước trong.
Sự lo lắng của nhân dân, của người hâm mộ.
Với bóng đá nói riêng.
Cũng như là các cái mối quan tâm của mọi người.
Đến cái chương trình, đến các cái môn thể thao khác.
Thế rồi chúng ta không có bản quyền thật.
Mọi chuyện bắt đầu khi.
Càng ngày càng nóng hơn, sôi sục hơn.
Khi mà các cái đoàn thể thao.
các vận động viên của chúng ta thi đấu
Bên đó đạt được những cái thành tựu.
Mà thực sự là rất đáng tự hào.
Mà nhân dân không được xem.
Thế rồi sự vào cuộc của các cái kênh truyền thông không chính thống.
Lại cung cấp được cái nội dung.
Tất nhiên nó chưa phải là thông tin hợp pháp.
Thì lại càng làm cho cái câu chuyện nó căng thẳng hơn nữa.
Thật vui là mọi người mấy hôm nay đã được xem cái ASEAN rồi.
Chính thức ở trên các hệ thống đài truyền hình của quốc gia.
Thật sự là hết sức phấn khởi.
Vâng, tôi thấy là khi mà chúng ta có được bản quyền chính thức của ASEAN.
Thì nó giống như là một cơn mưa giải nhiệt.
Dành cho những người hâm mộ thể thao vậy.
Nhưng tôi cũng muốn đề cập đến một góc độ khác.
Của vấn đề bản quyền nói chung.
Và bản quyền ASEAN 18 nói riêng.
Khi mà việc các nhà đài không mua bản quyền.
Thì đã tạo nên động lực cho thị trường truyền hình OTT.
Hay truyền hình internet.
Bằng chứng là sự thành công của một tài khoản YouTube vừa qua.
Thì đã mang bóng đá đến cho người hâm mộ.
Mà không phụ thuộc vào truyền hình truyền thống.
Mặc dù là những tài khoản vừa qua đã vi phạm về mặt bản quyền.
Nhưng tuy nhiên chúng ta có thể nói là đây là một cách tư duy mới.
Trong vấn đề này.
Trong tương lai gần, chúng ta có thể tiếp cận được với các cái sự kiện.
Là trực tuyến.
Mà không cần thiết phải thông qua các cái công cụ cũ.
Hay là truyền thống.
Trong đó thì có cái truyền hình OTT.
Cũng là một chuyện hết sức là bình thường thôi.
Thì bản quyền RCEP vừa rồi.
Nó khiến cho chúng ta nhận ra rằng.
Có nhiều cách để tiếp cận.
Nhưng thực ra thì cơn chấn động nó đã xảy ra từ trước đó.
Riêng đối với giải Ngoại hạng Anh chẳng hạn.
Thì cái mạng xã hội Facebook ấy,
Họ đã giành được cái quyền phát sóng ngoại hạng.
Ở bốn nước Đông Nam Á.
Trong các cái năm tới.
Hết năm nay, tôi được biết là hết năm nay.
Từ năm sau.
Thì đó đã là một cái chỉ báo rất nghiêm trọng rồi.
Và nó gây ra một cái cơn bão về dư luận.
Cũng như là một tranh luận lớn ở trên truyền thông.
Ở các nước.
Không có cái bản quyền của cái giải Ngoại hạng Anh.
Trong cái mà Facebook họ phát đấy.
Cái truyền hình OTT trong thời gian ngắn thôi.
Sẽ chắc chắn sẽ chiếm lĩnh.
Và nó sẽ trở thành một cái đối trọng lớn.
Đối với lại cả truyền hình thông thường.
Tuy nhiên thì tôi phải nói thêm như thế này.
Mặc dù là truyền hình OTT.
Hay là cái sự phát triển của các cái kênh tiếp cận khác.
Đối với lại cả.
Cái sự kiện chính trị, thể thao, văn hóa đi.
Nhưng mà dù muốn hay không.
Thì việc mà chấp hành cái.
Bản quyền vẫn là quan trọng số 1.
Vừa rồi thì cái kênh, một cái kênh YouTube.
Mà họ có phát cái.
Mấy cái trận bóng đá.
Khiến cho mọi người có thể xem được.
Nhưng thực ra đấy, cái đấy nó không đúng quy định của pháp luật.
Bản quyền thì đã được quy định rất rõ.
Là nó sẽ không được phổ biến.
Ở cái địa bàn ấy.
Được phổ biến ở địa bàn khác.
Không có giá trị thương mại.
Không mang lại giá trị thương mại cho cái người phát đó ra.
Thì có thể cũng vẫn cứ được phát bình thường thôi.
Nhưng rõ ràng bản quyền được tôn trọng.
nhưng một trong những cái thách thức
Đối với những người làm truyền hình mà cái.
Kể cả là truyền hình OTT.
Thì cũng hết sức phải quan tâm là như thế này.
Tôi đặt một giả thiết.
Cái bản quyền này ASEAN vừa rồi được phát.
Họ có bản quyền.
Phát ở Nhật.
Sau đó những người đang ngồi ở Nhật.
Phát trên cái kênh OTT của họ.
Mà OTT ấy thì nó không cấm.
Không bị chặn ở Việt Nam.
Thì Việt Nam vẫn có thể.
Những khán giả ở Việt Nam có thể tiếp cận được.
Thế thì câu chuyện bản quyền.
Nó sẽ là bản quyền quốc tế.
Chứ không phải là chỉ có đơn giản.
Ở trong cái lãnh thổ của Nhật.
Hay là ở ngoài nữa.
Thế thì câu chuyện bản quyền.
Chúng ta cũng vẫn cứ phải tính toán là.
Để làm sao kiểm soát được nó.
Chứ cũng không phải là chuyện.
Chỉ nói không thôi chị ạ.
Vâng, xin được chuyển sang một vấn đề khác.
Mà tôi thấy dư luận cũng hết sức quan tâm.
Đấy chính là câu chuyện vấn đề thiếu sách giáo khoa.
Trước thềm năm học mới.
Và khi mà thiếu sách giáo khoa.
Vào thời điểm hết sức là nhạy cảm như thế này.
Ông có những suy nghĩ gì?
Thưa chị và thưa quý vị khán giả.
Đầu tiên tôi trước khi trả lời câu hỏi này.
Thì tôi lấy một cái câu chuyện có thật.
Mà xảy ra với con tôi chứ không phải ai.
Con đến lớp thì hôm đấy chỉ quên sách thôi.
Chứ không phải con không có.
Thì lập tức con đã không được tham gia vào.
Cái môn học hôm đó.
Bởi vì sao?
Vì bây giờ sách ấy đa số là.
Các con viết thẳng ở trên sách.
Chứ không như ngày xưa chúng tôi là sách của tôi.
Thì có thể em tôi lại tiếp tục dùng được.
Thế thì khi con không có sách vậy là con ngồi im rồi.
Không có cách gì, không có bản chép.
Cũng không thể có chuyện viết ra vở.
Các thứ nữa, thế là cuối cùng con không được học.
Và cô đã nhắc ngay, tối cô nhắc ngay.
Đấy là không được quên sách cho con.
Vì nếu quên thì con sẽ có thể đối diện với việc.
Là không được tham gia vào cái môn học hôm đấy.
Chậm hơn các bạn một buổi.
Thì chuyện thiếu sách giáo khoa để người ta không mua được.
Là một chuyện nghiêm trọng.
Nó nghiêm trọng là vì thế này.
Như trên là tôi đã nói.
Và thứ hai nữa, đó là tôi được biết là.
Bộ Giáo dục và Đào tạo hàng năm.
Thì đều giao cái nhiệm vụ này cho Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Phải lên kế hoạch, phải có chuẩn bị.
Phải dự báo.
Và in ấn, thường in số lượng quá lên.
So với lại cả cái nhu cầu.
Để dự phòng.
Vậy thì chuyện thiếu sách giáo khoa là một chuyện thật khó tin.
Đây là một chuyện thực sự là phải.
Được quan tâm ở mức cao.
Để nó không xảy ra cái chuyện nữa.
Sách giáo khoa là học liệu cần thiết.
Rất đặc biệt quan trọng mà lại thiếu thì.
Không biết trẻ con đến trường làm cái gì.
Vâng, theo như trả lời của nhà xuất bản Giáo dục.
Trên báo chí thì việc thiếu sách giáo khoa.
Đó là do học sinh đầu cấp tăng đột biến.
Đặc biệt là với các em học sinh lớp 1.
Và một khía cạnh khác.
Mà báo chí cũng đã tập trung khai thác.
Đó chính là tâm lý dè chừng vì sợ tồn kho.
Sau khi mà nghe thông tin.
Là có thể thay sách lớp 1.
Của các nhà sách.
Vậy thì dưới góc độ quan sát của một nhà báo.
Ông có những suy nghĩ gì?
Cả hai cái luồng ý kiến này.
Dường như tưởng là nó rất hợp lý.
Nhưng mà sự thật là không thể lý giải.
Theo cái cách như vậy được.
Nói rằng số lượng trẻ con vào lớp.
Nó tăng lên để mà thiếu sách.
Là không thuyết phục.
Và đấy là lý do rất không nên được chấp nhận.
Cái thứ hai nữa.
Thì như tôi vừa nói ở trên.
Đấy là việc in ấn sách giáo khoa.
Phải căn cứ trên cái nhu cầu thực sự.
Của thị trường.
Và thường được giao.
Là phải in quá cái số lượng.
Lên so với cái nhu cầu thực sự.
Để dự phòng.
Chứ không thể có chuyện.
Đây nó không phải là giống như cái mặt hàng.
Kinh doanh thông thường là.
Tôi có bao nhiêu tôi bán bấy nhiêu.
Thiếu kệ các anh.
Cái đấy không phải thế.
Đây là cái mặt hàng bắt buộc phải có.
Mà được quy định bởi.
Các cái công cụ quản lý nhà nước.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chứ không phải là muốn in thì in.
Không in thì thôi.
Muốn in nhiều in ít.
Kể cả anh có muốn dự báo.
Trong trường hợp mà anh muốn dự báo rằng.
Năm nay chúng tôi chỉ in gần đó thôi.
Thì để còn dự phòng cho năm sau.
Thì cũng phải được chuẩn bị trước.
Và các trường ấy, thì sau khi có được cái.
Cái thông tin đó.
thì họ phải có kế hoạch
Để chuẩn bị cho học sinh của mình.
Tăng bao nhiêu thì họ gửi.
Cuối năm học.
Thì hầu như các trường học.
Đều nhận được một cái thông báo.
Từ phía nhà xuất bản là.
Có dự báo được cái nhu cầu của mình không?
Và muốn mua bao nhiêu sách.
Và tôi còn được biết nữa.
Rất nhiều trường thì.
Nghỉ hè thì đã có sách rồi.
Không cần đợi đến đi học.
Vấn đề cuối cùng mà tôi muốn lắng nghe.
Những suy nghĩ cũng như là chia sẻ của nhà báo.
Đó là chúng ta thì có rất nhiều lực lượng kiểm soát.
Về vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thế nhưng mà cứ đến hẹn lại lên.
Dù là Tết Trung Thu thậm chí là chưa tới.
Thế nhưng mà thị trường bánh trung thu.
Tiếp tục cho thấy là sự khó quản lý của chúng ta.
Về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ở câu hỏi này tôi muốn đặt ra.
Hai vấn đề và hai góc độ tiếp cận khác nhau.
Góc độ tiếp cận thứ nhất là về phía các doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp mà.
Càng lớn càng có uy tín.
Thì chắc chắn là luôn mong muốn.
Cung cấp ra thị trường những cái sản phẩm.
Ngon, bổ, rẻ, sạch sẽ.
Tôi nói một cách dân dã là như thế.
Thế còn các doanh nghiệp.
Không thể nói là các doanh nghiệp nhỏ.
Thì không quan tâm nhưng mà.
Có thể mức độ quan tâm của họ.
Ở mức cao.
Nhưng khả năng thì lại chưa chắc đã làm được.
Đó là cái góc độ thứ nhất ở phía doanh nghiệp.
Góc độ thứ hai là về phía.
Người tiêu dùng.
Những sản phẩm mà có giá trị cao.
Sản phẩm cao cấp tốt như tôi nói ở cái phần đầu.
Thì thường có giá cao.
Vậy việc tiếp cận của người dân.
Không chỉ riêng bánh trung thu đâu.
Thì nó cũng đã phân ra nhiều cái phân khúc khác nhau.
Một cái nữa.
Đó là cái câu chuyện về an toàn thực phẩm.
Trong thời điểm này cũng phải chú ý đối với cả truyền thông nữa.
Đó là cái cách nhìn.
Nó cũng cần độ lượng.
Và toàn diện hơn với lại.
Cả cái thị trường thực phẩm.
Tôi nói thế là vì thế này.
Vì có nhiều người thì mặc định ở trong đầu là.
Doanh nghiệp chỉ làm cái xấu thôi.
Không làm cái tốt.
Đưa ra thị trường toàn sản phẩm làm sao để người ta có được cái lợi ích lớn nhất.
Thì việc gì mà nghĩ đến ngon, đến bổ, đến rẻ làm gì.
Hay sạch sẽ làm gì?
Cắt được cái gì thì cắt cái đấy.
Chúng ta cũng không nên nhìn nhận như thế.
Tuy nhiên dù ở dưới góc độ nào đi nữa.
Thì việc đảm bảo cái an toàn thực phẩm.
Vẫn là cái yêu cầu số 1.
Bây giờ mà là cái mối quan tâm rất lớn.
Chúng ta trong những ngày vừa rồi.
Thì chị cũng như quý vị khán giả có thấy.
Mọi người bàn nhiều về việc là.
Cái tỷ lệ mắc ung thư ở Việt Nam.
Cao hơn và càng ngày càng tăng.
Đa phần mọi người đều cho là.
Nó xuất phát từ hai nguồn chính.
Là một là cái môi trường nó không đảm bảo.
Và thứ hai.
Nguyên nhân lớn nhất.
Đấy là do cái thức ăn của chúng ta nó không được.
Nó không tốt.
Cho nên đấy.
Cái an toàn thực phẩm mà.
Chúng ta dùng.
Phải có một cái.
Theo tôi là như thế này.
Nó sẽ không khó.
Không phải là không xử lý được.
Xử lý được ngay.
Tôi tin chắc.
Là một cái sản phẩm gì ra thị trường.
Có rất nhiều cơ quan.
Có thể quản lý.
Và giám sát nó được.
nhiều nước người ta làm được
Mình công cụ có đủ.
Mọi thứ có mà lại không làm được đâu.
Tôi lấy một ví dụ như thế này thôi.
Ở một số nước ấy.
Giả dụ mà mình bán hàng ăn.
Khách mà bị đau bụng.
Là có khi đình chỉ hàng quán.
Cho đến không biết đến bao giờ luôn.
Nhưng mà rất mạnh và rất nghiêm.
Làm được ngay.
Thế nhưng còn ở ta.
Thì có vẻ như cái này.
Có khi lại xề xòa.
Người đi tố cáo.
Lại còn gặp rắc rối.
Tôi tin là nếu mà muốn.
Thì chắc chắn sẽ làm được.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo.
Vâng, xin chào chị.
Xin chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị và các bạn.
Để kết thúc chương trình tuần này.
Thì mời quý vị và các bạn.
Chúng ta cùng điểm lại.
Một số phát ngôn ấn tượng.
Trên các số báo trong tuần qua.
Tại hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Bình Phước.
Sau khi chứng kiến việc quyết định.
Chủ trương đầu tư 24 dự án.
Với số vốn hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Tôi rất ấn tượng.
Khi có hơn 1 tỷ đô la Mỹ đầu tư vào Bình Phước.
Tuy nhiên, giữa giấy phép và hành động.
Có nhanh không?
Tôi yêu cầu không được nằm trên giấy.
Tại hội nghị toàn quốc góp ý dự thảo.
Đề án tổng thể sắp xếp.
Các đơn vị hành chính cấp huyện và cấp xã.
đến năm hai nghìn hai mươi một
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Từng bước sắp xếp.
Kiện toàn theo quy định.
Khuyến khích tăng quy mô ở nơi đủ điều kiện.
Nâng cao năng lực quản lý điều hành.
Và tăng cường nguồn lực cho địa phương.
Sắp xếp để phát triển.
Chứ không phải sắp xếp để yếu đi.
Hay gây khó khăn hơn.